Hôm nay ngày làm việc thứ 19, kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua luật đầu tư công sửa đổi và nhiều nội dung quan trọng khác.
Theo đó, buổi sáng, Quốc hội biểu quyết thông qua luật quản lý thuế sửa đổi và biểu quyết thông qua luật đầu tư công sửa đổi.
Sau đó các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Buổi chiều, sau khi biểu quyết thông qua luật kiến trúc, Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về dự án luật chứng khoán sửa đổi.